Sau hơn 3 năm luật đất đai đi vào cuộc sống, hành lang pháp lý cho công tác quản lý sử dụng đất đai về cơ bản được thực hiện tương đối tốt.
Tuy nhiên, qua thực tiễn triển khai, luật đất đai bộc lộ không ít vướng mắc bất cập.
Đó là nội dung được nêu ra tại hội thảo lấy ý kiến sửa đổi bổ sung luật đất đai do Tổng cục Quản lý đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức ngày 29 tháng 11.
Báo cáo của Tổng cục Quản lý đất đai cho thấy, việc thi hành chính sách pháp luật về đất đai của các tỉnh, thành phố vẫn còn một số hạn chế.
Nguồn lực đất đai vẫn chưa được khai thác hiệu quả.
Tại nhiều địa phương, dự án đã được nhà nước giao đất, cho thuê đất nhưng không đưa vào sử dụng, gây lãng phí.
Cơ chế tạo quỹ đất chưa được quan tâm thực hiện.
Khiếu nại tố cáo liên quan đến đất đai vẫn chiếm tỷ lệ lớn với hơn.

Nguyên nhân của những cái tồn tại đấy thì hiện nay thì cũng có.
Những cái nguyên nhân là về pháp luật.
Ví dụ như là còn có cái sự chưa thống nhất giữa các cái pháp luật, do vậy là triển khai cũng còn gặp khó khăn.
Một cái nguyên nhân rất là quan trọng mà rất là cơ bản ấy, thì đó là chủ yếu là do là cái vấn đề tổ chức thi hành ở các cái địa phương thì vẫn là chưa nhiều nơi thì vẫn là chưa tốt.
Việc sửa đổi luật đất đai là cần thiết để giải quyết những vướng mắc khó khăn trong thực tiễn.
Tại hội thảo, đại diện các địa phương, các nhà khoa học cũng đã đề xuất.
Kiến nghị sửa đổi một số quy định của luật đất đai như quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Về giá đất, giải quyết tranh chấp đất đai nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, người sử dụng đất và nhà đầu tư.
cùng với việc mà triển khai kế hoạch của chính quyền địa phương
Cái luật tổ chức chính quyền địa phương thì theo chúng tôi là chúng ta nên phân.
phải đưa về cho các địa phương của chính quyền địa phương các địa phương đất và địa phương
Tổng cục Quản lý đất đai cũng đề xuất 10 nhóm nội dung dự kiến sẽ sửa đổi, bổ sung.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Bảo đảm sử dụng đất đai hiệu quả, tiết kiệm và bền vững.